Lời thơ Phan Hoài Thủy, nhạc Quang Hiển sẽ được trình bày sau đây qua phần biểu diễn của nữ ca sĩ Hoàng Nga. Nhân ngày.
Lội dòng thời gian, ngược đường mây lối gió.
Héo hoa bốn mùa, nỗi đau để ngọt.
Kết thúc chương trình là một sáng tác.
Của nhạc sĩ Đức Sao có tiêu đề.
Về đi con với sự thể hiện.
Của nghệ sĩ ưu tú Minh Quang.
Trong một lần về thăm nhà.
Mẹ Nguyễn Thị Thứ.
Và thăm tượng đài.
mẹ nguyễn thị thứ
Nguyễn Thị Thứ ở Quảng Nam.
Mẹ có 13 đứa con gái, con trai, con dâu, con rể.
Ra đi mãi mãi không về.
Thế là cái tứ nhạc nó bật lên trong tôi.
Và chiều hôm đó tại một cái bãi biển của Đà Nẵng.
Hôm đó không có người tắm bởi vì biển rất là động.
Sóng rất to.
Cho nên một mình tôi ngồi trước biển.
Nghĩ về cái hy sinh của người mẹ.
Nghĩ về cái tấm lòng người mẹ không có con trở về.
Và tôi đã hoàn thành ca khúc Về đi con.